Đã phối hợp với lực lượng đội đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy biên phòng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang vụ vận chuyển 595 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam tiêu thụ. Đối tượng bị bắt giữ là các tên Nguyễn Thọ Nam, còn gọi là Giỏ Em, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại Hoa Thủy, Lệ Thủy, Quảng Bình và Nguyễn Xuân Huyên, còn gọi là Xăm, sinh năm 1978, hiện trú tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Theo các đối tượng khai nhận, khoảng 7 giờ ngày 2 tháng 10 năm 2015, hai đối tượng đã sử dụng xe máy vượt biên sang Lào bằng đường tiểu ngạch và mua số ma túy nói trên của đối tượng tên là Hải, là người bà con với Huyên.
Tại xưởng cưa cách trung tâm tỉnh Savannakhet khoảng 40 đến 50 km về phía Việt Nam. Sau đó hai đối tượng đã quay trở lại Việt Nam và khi đi đến địa điểm km 76+500 thì bị lực lượng biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lợi dụng trời tối, đối tượng Nguyễn Xuân Huyên đã bỏ trốn. Ngoài số 595 viên ma túy tổng hợp nói trên, lực lượng biên phòng còn thu giữ thêm một chiếc xe máy là phương tiện mà Nam và Huyên dùng để vận chuyển ma túy.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng.
Khẩu quốc tế Lao Bảo tiếp tục điều tra để làm rõ thêm về đường dây mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy này.